Tại Bộ Quốc phòng, Thượng tướng Phạm Ngọc Minh, Phó Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Thưa ủy quyền của Chủ tịch nước đã trao quyết định lên đường làm nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Tại phái bộ Cộng hòa Nam Sudan cho hai sĩ quan của Cục gìn giữ Hòa bình Việt Nam.
Sau hơn 4 năm tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, đến nay Việt Nam đã cử 27 lượt sĩ quan.
Thực hiện nhiệm vụ tại các phái bộ như Cộng hòa Trung Phi, Cộng hòa Nam Sudan.
Đặc biệt tháng 10 vừa qua, Việt Nam đã cử bệnh viện dã chiến cấp 2 thực hiện nhiệm vụ tại Cộng hòa Nam Sudan.
Việc Liên Hợp Quốc chính thức mời Việt Nam cử thêm hai cán bộ làm nhiệm vụ quan sát viên quân sự.
Tại phái bộ Cộng hòa Nam Sudan UNMISS là minh chứng rõ nét thể hiện Việt Nam ngày càng nhận được sự tin tưởng.
Của Liên Hợp Quốc và bạn bè quốc tế.
Tôi có nhiệm vụ là tới một đất nước đang có nội chiến, cố gắng đóng góp công sức nhỏ bé của mình.
Vào quá trình gìn giữ hòa bình ở đất nước.
Với sự chuẩn bị rất kỹ càng của cả tổ chức, của cả cá nhân thì tôi nghĩ rằng và tôi tin rằng mình sẽ làm tốt.
Cái nhiệm vụ của mình và tôi hy vọng rằng sau một năm nữa chúng ta sẽ gặp lại và với một cái tâm thế rất khác.
Và một cái chiến thắng, một cái huân chương của Liên Hợp Quốc ghi nhận những cái gì chúng tôi đã đóng góp.
Đối với tôi thì là lần thứ hai tham gia các hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, nhưng về tính chất của công việc.
Thì là hoàn toàn khác biệt. Còn công việc lần này thì là quan sát viên quân sự.
Tuần tra, giám sát, báo cáo và cũng tham gia vào việc kết nối điều đình thương lượng giữa các phiến quân.
Để cho họ chấp hành tất cả những thỏa thuận hòa bình mà đã ký kết.
Trước khi nhận nhiệm vụ tại phái bộ Cộng hòa Nam Sudan, các sĩ quan của Việt Nam đã có 3 tháng huấn luyện tiền triển khai.
Với các nội dung như xử lý tình huống, bao quát tình hình, huấn luyện về quân y, kỹ năng sinh tồn, lái xe.
Vì vậy, với nhiệm vụ được giao lần này tại phái bộ, các sĩ quan Việt Nam.
Sẽ bảo đảm hoàn thành nhiệm vụ được giao, xây dựng hình ảnh anh bộ đội Cụ Hồ gần gũi, sáng ngời trong mắt bạn bè thế giới.